Thưa quý vị, mới đây Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2018.
Cho các nhà khoa học có thành tựu nổi bật trong nghiên cứu cơ bản.
Thuộc các lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật, góp phần thúc đẩy khoa học công nghệ Việt Nam hội nhập phát triển.
Chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống hôm nay xin mời quý vị cùng gặp gỡ với hai trong ba nhà khoa học trẻ đoạt giải.
Tiến sĩ khoa học Trần Đình Phong, Trường Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, giải thưởng dành cho nhà khoa học trẻ.
Xin cảm ơn các vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Thưa hai vị khách mời, giải thưởng Tạ Quang Bửu là giải thưởng vinh danh các nhà khoa học Việt Nam có công trình khoa học quốc tế xuất sắc.
Các nhà khoa học đoạt giải phải có đóng góp chủ đạo trong quá trình nghiên cứu khoa học tại Việt Nam.
Và phải công bố kết quả thu được trên các tạp chí khoa học quốc tế.
Tôi muốn hai vị khách mời chia sẻ với chúng tôi cảm giác khi mà nhận giải thưởng vinh dự này.
Xin bắt đầu với tiến sĩ khoa học Trần Đình Phong.
Thật sự là cảm xúc nó vỡ òa, tại vì trước đấy là một cái thời gian tương đối dài chờ đợi ban giám khảo làm việc.
Đến cái ngày mà trao giải thì tôi cũng rất là vui.
Tại vì đặc biệt là có cơ hội được đưa bố mẹ tôi, bố mẹ vợ tôi, vợ con tôi đến Bộ Khoa học Công nghệ.
Để có một cái trải nghiệm rất là đặc biệt như thế mà tôi nghĩ là cũng không nhiều lần có thể lặp lại.
Thế nhưng mà khi mà bước lên bục nhận giải thì thực sự cảm giác rất là căng thẳng và rất là lo.
Tại vì là lo sau này thì mình sau những cái thời gian tiếp theo thì mình có.
Tiếp tục được cái cường độ làm việc và cái kết quả như vậy hay không?
Thế còn tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn thì sao ạ?
Là một nhà khoa học trẻ, đặc biệt là cũng vừa mới nhận bằng tiến sĩ được năm 2015.
Thì sau đấy 3 năm được một cái giải thưởng rất là danh giá của Bộ Khoa học Công nghệ trao tặng.
Thì đấy là một cái sự khởi đầu không gì tốt đẹp hơn đối với một người làm khoa học như tôi.
Và thay mặt cho những người thực hiện chương trình, tôi xin được chúc cho hai vị khách mời đã đạt được những giải thưởng cao quý này.
Thưa quý vị, trước khi tiếp tục phần trao.
Đổi xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về công trình nghiên cứu đã góp phần làm nên tên tuổi của các nhà khoa học không chỉ trong nước mà còn trên thế giới.
Tiến sĩ khoa học Trần Đình Phong, tác giả chính của công trình nghiên cứu trong lĩnh vực vật lý.
Cấu trúc polymer và cơ chế hoạt động xúc tác tạo hydro của molybdenum sulfide vô định hình.
Lần đầu tiên tìm ra cấu trúc, cơ chế hoạt động của molybdenum sulfide vô định hình.
Một xúc tác có thể thay thế cho vật liệu đắt tiền là bạch kim trong phản ứng điều chế nhiên liệu sạch hydro từ nước.
Công trình được công bố trong Nature Material, là một tạp chí khoa học hàng đầu thế giới.
Được Scimago xếp hạng 2 trên 1983 trong khoa học vật liệu, 2 trên 863 trong hóa học và 3 trên 4363 trong kỹ thuật.
Tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn là tác giả của công trình khoa học trong lĩnh vực vật lý có tên Lý thuyết hấp dẫn phi tuyến nhiều chiều có khối lượng. Lý thuyết hấp dẫn phi tuyến có khối lượng là một chủ đề nghiên cứu thời.
Học, các kết quả tính toán của công trình này cho thấy lý thuyết hấp dẫn phi tuyến trong mô hình không thời gian 4 chiều hoàn toàn có thể mở rộng lên không thời gian 5 chiều hoặc cao hơn nữa.
Công trình lý thuyết hấp dẫn phi tuyến nhiều chiều có khối lượng đã được công bố trong Physical Review D.
Một tạp chí khoa học có uy tín cao trong lĩnh vực vật lý, được Scimago xếp hạng 79 trên 1.225 trong vật lý và thiên văn học.
Thưa tiến sĩ khoa học Trần Đình Phong, anh có thể chia sẻ rõ hơn với khán giả về tầm quan trọng của nghiên cứu mà anh vừa thực hiện và kết quả ứng dụng của công trình nghiên cứu là gì ạ?
Cái nghiên cứu mà chúng tôi đang thực hiện ở trong phòng thí nghiệm của tôi là hướng tới một cái mục đích là chế tạo được một cái thiết bị mà chúng tôi gọi là lá nhân tạo.
Lá nhân tạo tức là nó là một cái thiết bị mà nó bắt chước cái cấu trúc và cái hoạt động của cái lá cây trong tự nhiên.
Thì cái lá cây trong tự nhiên chính là một cái nhà máy sản xuất năng lượng hóa học rất là đặc biệt.
Nó dùng năng lượng mặt trời, CO2 và nước để tạo ra các cái cellulose.
Và từ đó thì với quá trình hóa thạch thì nó trở thành than đá rồi khí tự nhiên mà chúng ta có ngày hôm nay.
Thế nhưng mà để mà đi đến được một cái lá nhân tạo như vậy thì nó rất là phức tạp và chúng tôi cần rất là nhiều các cái thành phần.
Và đặc biệt là với những nước mà có cái nền kinh tế còn hạn chế như chúng ta.
Thì cái lá nhân tạo nếu mà muốn ứng dụng được thì nó phải rất là rẻ và tất cả các thành phần của nó phải đều rất là dễ kiếm, dễ chế tạo và chế tạo với lượng lớn.
Thế thì cái nghiên cứu mà.
Tôi được giải là cái nghiên cứu mà trong đó chúng tôi chỉ ra được cấu trúc và cái cơ chế hoạt động của một cái xúc tác.
Một cái vật liệu mà có thể từ nước chuyển thành hydro, nhiên liệu sạch.
Mà có thể thay thế được cái vàng trắng, tức là cái bạch kim hiện nay đang sử dụng trong chế tạo lá nhân tạo trên thế giới.
Thế dự kiến thì bao lâu nhóm anh sẽ có lá nhân tạo?
Thực ra thì xin chia sẻ với quý vị là chúng tôi hiện nay đã có được một cái phiên bản lá nhân tạo đầu tiên.
Với cái hiệu suất làm việc là.

Cái cơ quan năng lượng Mỹ.
Thì họ đã phân tích và họ thấy rằng là họ đưa ra rằng để mà cái hydro từ nước có thể cạnh tranh được với hydro ở trong công nghiệp.
Thì cần 10%.
Như vậy là chúng tôi đã có được 3% nhưng mà cái bước tiếp theo từ 3 đến 5% và từ 5% đến 10% rất rất lâu.
Có thể tính bằng tháng, có thể tính bằng năm.
Thế thì chúng tôi đang tiếp tục làm việc như vậy.
Thì hiện nay thì cái 3% của chúng tôi đã làm việc được.
thế thì chúng tôi đang tiếp tục làm việc như vậy
Chúng tôi có thể làm việc trong vòng 10 giờ.
Nhưng mà chúng tôi còn cần phải tiếp tục cải thiện hơn rất là nhiều.
Vâng, và tôi thấy là đây là một tín hiệu hết sức là đáng mừng đối với Việt Nam khi mà đã có một công trình thành công như vậy.
Và chúng tôi rất là mong chờ được nhìn thấy kết quả tiếp theo trong một thời gian rất gần của nhóm.
Và thưa tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn, còn nhóm của anh thì sao ạ?
công trình của anh có vai trò như thế nào cho lĩnh vực vật lý
Đây là một cái hướng phát triển tiếp của cái luận án tiến sĩ của tôi.
Thì trong cách xây dựng, tôi đề xuất một cái cách xây dựng các cái số hạng.
Graviton trong thời gian tùy chiều.
Và sau đấy thì tôi khảo sát một cái trường hợp cụ thể là trong không gian 5 chiều.
Và tôi chỉ ra được là cái mô hình của năm chiều đấy nó hoạt động tốt.
Cụ thể là nó cho chúng ta những cái nghiệm vũ trụ mà điển hình trong vật lý.
Cũng như là nó cho chúng ta được một cái cách tiếp cận trong việc giải giải đáp cái câu hỏi.
Về bản chất của năng lượng tối liên quan đến.
Hàng số vũ trụ.
Cụ thể là tôi có thể thu được cái hằng số vũ trụ từ cái lý thuyết của mình.
Bằng cách lựa chọn các cái không thời gian vật lý và tham chiếu một cách phù hợp.
Vũ trụ thì vốn dĩ ẩn chứa rất nhiều những bí ẩn.
Và hy vọng là với nghiên cứu này của tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn.
Thì những bí ẩn đấy sẽ dần được khám phá.
Thưa tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn, anh có thể chia sẻ cho khán giả được biết.
Về những dự định của anh trong tương lai về nghiên cứu này là như thế nào?
Khi mà một lý thuyết được đề xuất thì nó sẽ phải trải qua rất nhiều các cái bài.
Là bài test trong một cái thuật ngữ trong chuyên môn.
Tức là nó sẽ phải trải qua rất nhiều các cái khâu kiểm tra xem là nó có hoạt động tốt không.
Bởi vì đôi khi là ở một cái phạm vi nào đấy thì nó hoạt động tốt.
Nhưng ở những cái phạm vi khác thì có thể là nó sẽ gặp vấn đề.
Và cái nhiệm vụ tiếp theo của tôi đấy là đi kiểm tra xem là.
Các cái tính chất khác của cái lý thuyết này.
Về mặt các cái khía cạnh vũ trụ của cái lý thuyết này.
Mà tôi chưa nghiên cứu trong cái.

đó là một cái bài báo của mình
Tiếp tục đi khảo sát và xem là cái lý thuyết này nó có thật sự là tốt hay không.
Và nó có phù hợp với lại các cái số liệu quan sát.
Thì đấy, đây là những cái hướng mà dự định tương lai.
Tất nhiên nó rất là khó và rộng.
Và nó sẽ cần đòi hỏi thời gian.
Rõ ràng là những nghiên cứu cơ bản đã và đang đóng vai trò quan trọng trong cuộc sống của mỗi chúng ta.
Tôi lấy ví dụ như thế này.
Tiện nghi hàng ngày mà chúng ta sử dụng như là điện thoại này hay là TV thông minh hay là máy tính bảng.
Đều là những vật dụng cần thiết.
Và rất là thiết yếu đối với cuộc sống.
Nhưng không phải ai cũng nhận thức được là những thiết bị ấy.
Chỉ có thể có được nhờ những phát minh quan trọng trong nghiên cứu vật lý cơ bản.
tuy nhiên thì thực tế cho thấy là sự quan trọng của cộng đồng xã hội
Đối với nghiên cứu cơ bản đang có khuynh hướng giảm đi.
Theo ông là nguyên nhân là vì sao, thưa tiến sĩ Trần Đình Phong?
Lý do thì tôi nghĩ là.
Tại vì nghiên cứu khoa học cơ bản ấy.
Nó cần cái độ lùi lớn hơn nghiên cứu khoa học ứng dụng.
Nghiên cứu khoa học ứng dụng thì nhiều khi.
Chúng ta có thể thay đổi một chút, một chút thôi.
Thì đã có thể nhìn thấy ngay được cái sản phẩm.
Thành ra là trong cái thuật ngữ chuyên môn.
Thì nó có chữ AD.
Thì cái chữ development ấy, cái chữ.
Cái chữ phát triển á.
Trong công nghiệp người ta đầu tư nhiều hơn.
Và người ta có nhiều sản phẩm hơn.
Nhất là với cái việc mà cộng thêm cái hiệu ứng marketing hiện giờ nữa.
Thì mọi người sẽ thấy là cái.
Cái đấy mới có thể là cái mà chúng ta cần phải đầu tư.
Nhưng mà trong khi đó thì.
Tất cả những cái chữ development đấy nếu.
Mà không có chữ nghiên cứu.
Cái chữ research ở trước đấy.
Thì nó không có ý nghĩa.
Và thực ra không thể làm được.
chứ không phải không có ý nghĩa
Thế thì cái sự quan tâm của những người.
Quản lý, của công nghiệp, của xã hội.
Là nguyên nhân chủ yếu là.
Tại vì là cái sự phát triển công nghệ nó diễn ra nhanh quá.
Tự thay đổi, một sự thay đổi nhỏ.
Nó cũng có thể có hiệu ứng rất là lớn.
Thành ra là mọi người đặt nhiều câu hỏi nghi ngờ.
Là liệu là khoa học cơ bản.
Những khoa học mà chúng ta không thể nhìn thấy ngày hôm nay.
Có khả năng là có những cái hiệu như thế nào.
Những cái ứng dụng như thế nào?
không những khuyến hướng giảm đi
Mà thậm chí đã có nhiều ý kiến cho rằng.
trong giới lãnh đạo quản lý nhà nước
Thì cũng cho là.
Nghiên cứu cơ bản chỉ như trang sức cho nền khoa học nước nhà.
quan điểm của tiến sĩ đức quốc tuấn như thế nào
Thật sự khoa học cơ bản.
Nếu như mà chúng ta nhìn một cách.
Sâu sắc và bao quát.
Thì nó xuất hiện ở khắp mọi.
Các đồ vật cho chúng ta.
Từ TV, tủ lạnh, máy giặt.
Tất cả những thứ đấy đều có được.
Nhờ kết quả của hàng nghìn, hàng trăm nghìn.
Giờ lao động của các nhà khoa học.
Rồi các kỹ sư trong các cái phòng thí nghiệm.
Chúng ta chỉ biết được là có cái máy giặt.
Nó có nhiều cái tính năng.
Nhưng mà chúng ta không thể biết được là.
Đằng sau đấy là rất nhiều bài báo.
Rồi rất nhiều bằng sáng chế.
Rồi hàng trăm nghìn giờ lao động.
Đấy là một khối lượng khổng lồ.
Có thể là âm thầm.
Và đôi khi do xã hội không biết.
Nên chúng ta có thể có những cái thái độ.
Hay là cái nhìn nhận nó.
Một cách trân trọng.
Và đặc biệt là nếu như.
Mọi người để ý thì.
Tất cả những cái nước phát triển.
Tư bản phát triển.
Thì họ đều có những cái nền khoa học rất là tốt.
Và họ có những cái đội ngũ khoa học.
Đặc biệt là khoa học cơ bản rất là tốt.
Vâng, thưa tiến sĩ Trần Đình Phong.
Quan điểm của anh về vấn đề này như thế nào?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là.
đối với những người làm quản lý
Thì nhiều khi cái áp lực.
Phải nhìn thấy kết quả trong nhiệm kỳ.
Hoặc là nhiệm kỳ tiếp theo.
Nên là những người quản lý sẽ có những lựa chọn.
Và bởi vì như tôi nói là.
Đầu tư khoa học cơ bản.
Thì nó sẽ không dễ để có thể.
Giải thích cho mọi người thấy được.
Là cái hiệu quả nó như thế nào.
Thành ra là.
Có thể lúc này hay lúc khác.
Các nhà quản lý sẽ có những cái lựa chọn.
Là đẩy mạnh các cái đầu tư.
Mà mang tính ứng dụng hơn là đầu tư khoa học cơ bản.
Nhưng mà tôi xin lưu ý một điều.
Cộng thêm với lại cái chia sẻ của anh Tuấn.
Đấy là chúng ta.
Có thể nhớ rằng là.
Đầu tư nghiên cứu khoa học cơ bản.
Nó chính là nền tảng để đào tạo khoa học.
Con người ở trong các trường đại học.
Nếu như mà không có nghiên cứu khoa học cơ bản.
Thì chúng ta không bao giờ có thể đào tạo được.
Đại học ở trình độ cao.
Thành ra là cái câu hỏi là.
Nó cũng liên quan đến những câu hỏi khác.
Ví dụ như là tại sao các cái trường đại học ở Việt Nam chúng ta không có trên bảng xếp hạng.
Vừa rồi thì có.
Đại học quốc gia, hai đại học quốc gia trong 1.000.
Nhưng mà còn rất là hạn chế.
Là tại vì chúng ta không có khoa học cơ bản mạnh.
Với vai trò là người trong cuộc.
Theo các vị khách mời thì cần có giải pháp cụ thể gì?
Để thay đổi được nhìn nhận của xã hội đối với hoạt động nghiên cứu cơ bản.
Thưa tiến sĩ Trần Đình Phong.
Về phía các nhà khoa học, chúng ta cũng cần cởi mở hơn.
Chúng ta chia sẻ một cách đầy đủ hơn.
Công việc hàng ngày của chúng ta đang làm.
Những người làm quản lý.
Đối với những người.
Dân ở trong xã hội.
Để chúng ta.
Để mọi người biết được, hiểu được cái công việc của chúng ta.
Thế còn.
Cái quan trọng nhất.
Tôi nghĩ là để mà.
Thúc đẩy được cái nghiên cứu khoa học cơ bản.
Thì những người làm lãnh đạo.
Là có niềm tin.
Nhiều hơn một chút đối với những người làm nghiên cứu khoa học cơ bản.
Nghiên cứu khoa học cơ bản sẽ không có thể.
Cho ra được những cái sản phẩm.
Cụ thể ở trong một thời gian ngắn.
Thế nhưng mà đấy là cái nền tảng.
Và chúng ta không có lựa chọn nào khác là chúng ta phải làm.
Thế còn là một nhà khoa học trẻ thì thưa tiến sĩ Đỗ Quốc Tuấn.
Anh có dự định có những hành động gì?
để thay đổi được những sản phẩm cụ thể

Một trong những cách.
Mà chúng ta thay đổi được cái.
Hiện trạng hiện nay đấy là làm cho.
Xã hội biết đến nhiều hơn.
Công việc của các nhà khoa học.
Đặc biệt là có thể.
Qua các cái kênh truyền thông khác nhau.
Mà chúng ta có thể hiểu và.
Thấy cảm giác.
Trân trọng công việc âm thầm.
Của nhà khoa học.
Tôi nghĩ đấy là một cái cách mà chúng ta có thể.
Thay đổi cách nhìn của xã hội.
Và tôi nghĩ là chính những buổi trò chuyện của chúng ta.
Trên truyền hình như thế này.
Cũng là một cách để các nhà khoa học.
Tiếp cận được gần hơn.
Đối với rất nhiều người trong xã hội.
những người yêu khoa học
Và kể cả những người mà đang tìm hiểu.
Hoặc là chưa hiểu biết nhiều.
về các lĩnh vực khoa học
Đặc biệt là khoa học cơ bản.
Xin được cảm ơn.
để chia sẻ hết sự thẳng thắn
Của hai vị khách mời.
Bắt nguồn từ khao khát.
Là một cánh tay nhân tạo.
Giúp những người bị khuyết tật vận động.
Có cuộc sống tốt hơn mới.
Sinh Phan Trường Anh Khôi và Nguyễn Công Huy.
Trường Trung học cơ sở Trưng Vương, Hà Nội.
Đã nghiên cứu và cho ra mắt sản phẩm.
Cánh tay robot điều khiển bằng suy nghĩ.
Ở Việt Nam có rất nhiều những người khuyết tật.
Và họ rất cần.
Các cái sản phẩm hỗ trợ.
Để họ có thể hòa nhập với cộng đồng.
Và sinh hoạt như những cái người bình thường khác.
Chính vì vậy mà.
Bọn em mong muốn.
Chế tạo ra được một cái sản phẩm mà.
Giá thành vừa rẻ.
Giá thành vừa rẻ.
Dễ sử dụng.
Trong sản phẩm của mình.
Các em đã tích hợp công nghệ phân tích.
Tín hiệu điện não Emotiv Insight.
Công nghệ in 3D.
Và các ngôn ngữ lập trình.
Nghiên cứu này cho phép thiết kế, chế tạo.
Và ứng dụng sản phẩm cánh tay giả.
Một cách thông minh với giá thành thấp.
Đầu tiên, thiết bị phân tích sóng não.
Sẽ thu tín hiệu điện não.
Và gửi về máy tính.
Thông qua Wi-Fi hoặc Bluetooth.
Máy tính làm nhiệm vụ chuyển các tín hiệu điện não.
Thành các trạng thái tương ứng.
với hoạt động của não bộ.
Việc điều khiển bằng suy nghĩ.
Có thể thực hiện dưới nhiều kịch bản vận động khác nhau.
Thông qua giải mã ý nghĩ.
Giúp quá trình vận động tự nhiên như người bình thường.
Hiện tại thì sản phẩm.
Vẫn còn đang rất là sơ khai.
Vì vậy là có rất nhiều thứ cần phải cải tiến.
Tuy nhiên là trước mắt thì chúng em sẽ.
Tăng cái tải trọng cho cánh tay.
Cũng như là tăng cái thời gian phản ứng.
Ngoài ra là mô hình vẫn còn đang phụ thuộc.
Và một máy tính.
Và nó sẽ rất là to và không thực tiễn.
Khi đưa vào sử dụng.
Và vì thế là.
Chúng em còn phải thu gọn mô hình hơn nữa.
Cũng như là giải quyết vấn đề về điện.
Vì hiện tại vẫn còn đang phụ thuộc.
Vào một nguồn điện bên ngoài.
Ưu điểm sản phẩm đề tài này là.
Đã tạo được cái cảm hứng.
Cho các em học sinh.
Đấy là cũng là mục tiêu số 1.
Mà tôi đặt ra khi hướng dẫn các em.
Để thực hiện một cái đề tài.
Ban đầu nghe có vẻ là rất khó.
Nhưng các em đã thực hiện được thành công.
Còn cái nhược điểm của đề tài.
Hay nói là cái hạn chế của đề tài.
Thì thực tế là.
Giống như bất cứ cái sản phẩm nào khác.
Đề tài chưa thể ứng dụng được ngay trong cuộc sống.
Nhưng chắc chắn là sẽ.
Ứng dụng được khi có đủ thời gian.
Cho các bạn ấy thiết kế và chế tạo.
Với khả năng ứng dụng.
Và tính nhân văn cao. Chi.
Giúp hỗ trợ cho người khuyết tật chi.
Hoặc bị bại liệt.
Sản phẩm của hai em đã đạt giải nhì.
Trong cuộc thi khoa học kỹ thuật.
Dành cho học sinh trung học cấp thành phố.
năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Về lĩnh vực robot và máy thông minh.
Đồng thời được chọn để giới thiệu.
Tại kỳ thi cấp quốc tế tại Mỹ.
Vào trung tuần tháng 5 vừa qua.
Chỉ cần soi gương một phút.
cũng có thể biết được tình trạng sức khỏe
Của mình.
Hay phát hiện các dấu hiệu bệnh tật.
Và nhận lời khuyên để chăm sóc sức khỏe.
Đây là ứng dụng tuyệt vời.
Mà chiếc gương có tên Wise Mirror mang lại cho bạn.
Trông giống như những chiếc gương bình thường.
Nhưng nó được tích hợp thêm máy quét 3D.
Các camera đa phổ và cảm biến khí.
Để đánh giá sức khỏe của người nhìn vào gương.
Thông qua việc phân tích sơ bộ gương mặt của người dùng.
Xem xét các mô mỡ.
Biểu hiện khuôn mặt và mức độ tươi tỉnh.
Hay xanh xao, nhợt nhạt của họ.
Sau khi phần mềm nhận diện khuôn mặt.
Đã phân tích gương mặt trong thời gian khoảng một phút.
Chiếc gương sẽ hiển thị các chỉ số.
Cho biết sức khỏe của người dùng.
Wise Mirror đang được phát triển.
Bởi nhóm các nhà nghiên cứu và đối tác công nghệ.
Đến từ 7 quốc gia thuộc Liên minh châu Âu EU.
Với sự tài trợ của EU.
Dự án đang được triển khai.
Tại Hội đồng Nghiên cứu Khoa học Quốc gia Ý.
Với mong muốn sử dụng Wise Mirror.
Để giải quyết các vấn đề sức khỏe thông thường.
Nhưng càng lâu dài càng khó điều trị.
một khi đã mắc phải như bệnh tim hoặc tiểu đường.
Các thử nghiệm lâm sàng đối với Wise Mirror.
sẽ bắt đầu vào cuối năm hai nghìn mười tám
Tại ba địa điểm.
Ở Pháp và Italy.
Trước vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em gái và phụ nữ.
Ngày càng phổ biến trên toàn thế giới.
Mới đây, tổ chức từ thiện quốc tế Plan International.
Đã đưa ra ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Giúp khoanh vùng nguy hiểm.
Ứng dụng này không chỉ giúp phụ nữ an toàn hơn.
Mà còn là công cụ hỗ trợ chính quyền.
Trong các biện pháp xử lý.
Ứng dụng này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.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
Những con phố, ngõ ngách.
Luôn chứa đầy nguy hiểm.
Rình rập phụ nữ, đặc biệt là các cô gái trẻ.
Đứng trước nỗi lo ngại về làn sóng tấn công.
Lạm dụng phụ nữ đang tăng mạnh.
Tổ chức Kế hoạch từ thiện quốc tế.
Đã phát động phụ nữ ứng dụng website.
Sydney được chọn là thành phố đầu tiên sử dụng ứng dụng này.
Theo đó, phụ nữ trên khắp Sydney sẽ được cung cấp bản đồ chi tiết của thành phố.
Sau đó khoanh vùng đâu là những nơi nguy hiểm.
Hay xảy ra các sự cố để mọi người cùng tránh.
Lượng thông tin mà người dân cung cấp trên trang web là vô cùng hữu ích cho những nhà lập pháp.
Nhằm giúp phụ nữ không rơi vào tình huống xấu.
Việc cung cấp thông tin về những địa điểm nguy hiểm.
Không chỉ là cách bảo vệ bản thân mình và những người phụ nữ khác.
Mà còn là công cụ hữu ích cho các nhà quản lý.
Xây dựng biện pháp an ninh.
Trang web ứng dụng này cũng đang được áp dụng ở bốn thành phố khác ngoài Sydney.
Trong đó có New Delhi của Ấn Độ.